Lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn. Một điểm ghi số đề và tổ chức đánh bài ăn tiền vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu triệt xóa, bắt giữ 6 đối tượng cùng với nhiều tang vật có liên quan. Trước đó vào khoảng 17 giờ ngày 30 tháng 9, qua tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Diễm, trú tại xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, đang có hành vi ghi số đề và tổ chức cho 5 đối tượng khác đánh bài, ăn thua tại nhà. Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 18 bộ bài tây, nhiều giấy tờ có ghi các con số nghi là phơi đề, 7 điện thoại di động, số tiền gần 20 triệu đồng cùng với nhiều tang vật khác có liên quan.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt quả tang đối tượng vận chuyển hơn 300 kg thịt lợn đã bốc mùi hôi thối đi tiêu thụ.
Số thịt lợn trên được vận chuyển trên xe ô tô mang biển kiểm soát 88C.
ba trăm bảy mươi bảy do phan văn trường điều khiển
Trường đã không xuất trình được giấy tờ nào có liên quan tới số thịt lợn trên. Chuẩn mà trông bình thường.
Toàn bộ số thịt lợn đã bốc mùi hôi thối, có dấu hiệu giết mổ từ lợn ốm, lợn bệnh, không đủ điều kiện vệ sinh thú y.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ và tiến hành tiêu hủy toàn bộ số sản phẩm động vật trên.
Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vừa có thông báo về việc công bố, công khai đường dây nóng và địa chỉ tiếp nhận thông tin phản.
Ánh kiến nghị về các vấn đề khai thác tập kết khoáng sản trái phép, các hành vi gây ô nhiễm môi trường trên địa bàn thành phố.
Theo đó, thông tin phản ánh kiến nghị của tổ chức công dân về hoạt động khai thác tập kết khoáng sản trái phép.
Các hành vi gây ô nhiễm môi trường trên địa bàn thành phố Hạ Long theo số điện thoại đường dây nóng.
Ông Nguyễn Ngọc Sơn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hạ Long theo số điện thoại.
và ông nguyễn vũ hải trưởng phòng tài nguyên và môi trường số điện thoại chín trăm mười ba hai trăm sáu mươi tám tám trăm hai mươi tám
Thời gian tiếp nhận qua số điện thoại đường dây nóng 24 trên 24 giờ kể cả ngày nghỉ.
Địa chỉ tiếp nhận văn bản trực tiếp hoặc gửi qua đường bưu điện: Phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Hạ Long.
Địa chỉ tầng 6 Trung tâm Hành chính công thành phố, đường 25 tháng 4, phường Hồng Gai, thành phố Hạ Long.
Địa chỉ thư điện tử email phongtnvmt.
hla quangninh gov.

Tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị.